Nghị sơ kết công tác bảo hiểm mới đây, ngành bảo hiểm xã hội Cơ Rút đã chỉ rõ những hạn chế ảnh hưởng đến chỉ tiêu về độ bao phủ bảo hiểm y tế.
Đó là chất lượng khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Một số lãnh đạo chưa xác định rõ trách nhiệm của đơn vị trong việc thực hiện chỉ tiêu bảo hiểm y tế.
Trạm y tế thị trấn Ea Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Khang trang, sạch sẽ.
Các giường bệnh, kệ thuốc tiện nghi.
Nhưng không một bóng bệnh nhân.
Trái ngược với thực tại, Phó trạm trưởng y tế thị trấn Ea Linh lại khẳng định một số lượng lớn bệnh nhân được khám chữa bệnh ở đây.
Nếu như mà về cái mùa cao điểm.
Của cái bệnh của cái tháng từ tháng 6 đến tháng 9 là mùa đó là mùa cao điểm của các cái vụ cái sốt siêu vi về giao điểm giữa hai mùa.
Thế thì đông hơn thì dao động cỡ khoảng một ngày là 30 đến 35 bệnh nhân.
Còn lại về mùa này thì nó đỡ hơn, khoảng chừng 600 đến 700 một tháng.
Cả ba cơ sở y tế, Bệnh viện Đa khoa huyện Cư Rút, Trung tâm Y tế huyện và trạm y tế thị trấn nằm ngay gần nhau, trong cùng một dẻo đất.
Với bán kính chừng 200 mét.
Trong khi tại bệnh viện đa khoa và trung tâm y tế tấp nập bệnh nhân qua lại thì trạm y tế xã rơi vào cảnh vắng lặng đìu hiu.
Sự bất cập trong sắp xếp vị trí các cơ sở y tế ở cư rút gây lãng phí nguồn lực, lãng phí ngân sách nhà nước.
Trong khi đó, đội ngũ cán bộ nhân viên bảo hiểm xã hội huyện Cư Rút đang nỗ lực vận động tuyên truyền mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Và đây là một buổi thực tế tìm hiểu tình hình sử dụng thẻ bảo hiểm.
Y tế tại hộ dân ở thị trấn E Linh.
Gia đình bà Dương Thị Tý được cấp miễn phí thẻ bảo hiểm y tế theo diện hộ đồng bào dân tộc Khmer.
Cả gia đình bà có 9 người thì cả 9 người đều được thụ hưởng chính sách hỗ trợ 100% các lợi ích về chăm sóc sức khỏe.
Chồng bà mắc bệnh u não từ hơn một năm trước, phải đi khắp các bệnh viện từ Tiền Giang đến Chợ Rẫy.
Chỉ tính riêng tiền thuốc cho mỗi đợt điều trị đã lên tới gần 20 triệu.
Nếu không được bảo hiểm y tế chi trả, có lẽ gia đình bà đã sớm rơi vào cảnh kiệt quệ về tài chính.